Đoàn công tác số 1 do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn đã tiến hành kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc.
Khởi tố, điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm tại tỉnh Thái Nguyên.
Theo kế hoạch, đoàn công tác sẽ thực hiện kiểm tra giám sát tại 18 cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Kiểm tra giám sát việc quán triệt triển khai chỉ thị 50 năm 2015 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phát hiện, xử lý vụ việc, vụ án tham nhũng.
Thời gian kiểm tra giám sát sẽ được thực hiện từ nay đến ngày 20 tháng 10 năm 2020.
Phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh.
Việc kiểm tra giám sát phải thực hiện có tập trung, có trọng tâm, trọng điểm và tránh mang tính hình thức.
Đồng chí cũng nêu rõ mục đích của việc kiểm tra giám sát là khẳng định quyết tâm cao của Đảng.
Về công tác phòng chống tham nhũng theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Đảng.
Nhằm xây dựng Đảng ta ngày một trong sạch, vững mạnh.
Thông qua việc kiểm tra, giám sát nhằm khẳng định những mô hình tốt nhất để nhân rộng, phát huy.
Đồng thời tìm ra những bất cập thiếu sót cũng như những nguyên nhân để đưa ra biện pháp nâng cao hiệu quả.
Công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.